Sau nhiều lần trì hoãn, dự kiến ngày 12 tháng 5 tới đây, công trình 8B Lê Trực sẽ được thực hiện tháo dỡ các vi phạm giai đoạn.
Hiện công tác kiểm kê tài sản, niêm phong theo quy định đang được thực hiện trước khi tiến hành tháo dỡ.
Toàn bộ quá trình tháo và phá rỡ phần công trình vi phạm trật tự xây dựng tại số 8B Lê Trực sẽ được đơn vị tư vấn giám sát thi công.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng VNT Việt Nam thực hiện.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân quận đã giao Ủy ban nhân dân phường Điện Biên ký hợp đồng với Viện Khoa học Công nghệ và Kinh tế Xây dựng Hà Nội.
Sở Xây dựng để thực hiện khảo sát hiện trạng công trình liền kề, thiết lập hệ thống quan trắc khu vực cưỡng chế vi phạm.
Theo Ủy ban nhân dân quận Ba Đình, đến nay chủ đầu tư là công ty cổ phần may Lê Trực vẫn không hợp tác, cố tình cản trở.
Gây khó khăn trong quá trình thực hiện cưỡng chế, tháo rỡ phần công trình vi phạm trật tự xây dựng tại số 8B Lê Trực.
Dự kiến, kinh phí cho giai đoạn 2 là khoảng 17 tỷ đồng, được tạm ứng từ ngân sách quận Ba Đình.